Kết thúc phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Tòa án nhân dân tỉnh Phú Yên đã tuyên phạt bị cáo Phạm Tấn Ngoạn.
Nguyên giám đốc Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp hướng nghiệp tỉnh Phú Yên 2 năm tù.
Cùng tội danh này, bị cáo Phạm Thị Mỹ Hòa, nguyên phụ trách kế toán bị tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù.
Từ năm 2019 đến năm 2020, lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Ngoạn đã thông đồng với Hòa lập, ký và hợp thức chứng từ thanh toán cho giáo viên thỉnh giảng.
Giáo viên cơ hữu và sửa chữa xe ô tô không đúng quy định, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 892 triệu đồng.
Do các bị cáo thành khẩn khai báo, khắc phục toàn bộ tài sản thiệt hại.
Nên đã được tòa xem xét giảm nhẹ hình phạt và tuyên phạt cả hai đều được hưởng án treo.
Công an quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ đang tạm giữ ba đối tượng có liên quan.
Trong vụ vận chuyển trái phép 8.400 bao thuốc lá.